Đổ dầu thải trộm xuống đầu nguồn nước, đơn vị cấp nước dù biết nhưng vẫn cấp nước cho người dân.
Phản ứng chậm chạp từ các cơ quan chức năng liên quan trong khuyến cáo người dân.
Khi nước sạch không sạch, cuộc sống người dân bị đảo lộn.
Trách nhiệm thuộc về ai?
Quản lý nước sạch liệu có vấn đề?
Người dân có thể khởi kiện và đòi bồi thường.
Câu hỏi sẽ được trả lời trong thời sự 22 giờ truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trung quanh vụ việc nước sạch từ nguồn cấp sông Đà bị đổ trộm dầu thải.
Không chỉ gây ảnh hưởng trực tiếp tới hàng triệu cư dân của thành phố Hà Nội.
Mà còn cho thấy phản ứng chậm chạp cũng như thiếu các kịch bản ứng phó sự cố của các cấp chính quyền doanh nghiệp.
Và để có góc nhìn toàn cảnh về vấn đề này.
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị.
Nguồn nước sinh hoạt của thành phố Hà Nội dùng từ nguồn nước sông Đà bị nhiễm dầu thải đổ trộm.
Đến thời điểm này thì nguyên nhân gây ô nhiễm đã được xác định.
Tuy nhiên, điều đáng nói là ở chỗ sau gần một tuần sử dụng nguồn nước có mùi lạ.
Người dân lo lắng, báo chí lên tiếng thì mới có những thông tin chính thức từ chính quyền, nhà quản lý.
Vậy câu hỏi được đặt ra là với việc xử lý thông tin chậm và biết nước bẩn mà vẫn cấp nước.
Thì trách nhiệm thuộc về ai?
Người dân có thể khởi kiện và được đền bù đối với chủ thể gây ô nhiễm hay không?
Để trả lời câu hỏi này thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay.
Luật sư Nguyễn Doanh Huế thuộc đoàn luật sư Hà Nội, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Hừng Đông tham dự chương trình.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình ngày hôm nay ạ.
Trước khi đến với phần trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Thống nhà máy nước vẫn hoạt động bình thường. 14 tháng 10, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường mở họp báo công bố nguyên nhân nước sạch do công ty Viwasupco cung cấp có mùi lạ do bị dính dầu.
4 tháng 10, Tổng Giám đốc Viwasupco cho biết nguồn dầu loang tràn vào hồ đã được xử lý.
Mùi khét chỉ là do clo và không có độc tố.
Tháng 10, Hà Nội thông tin và khuyến cáo người dân không dùng nước do Viwasupco cung cấp.
Do nước có tỷ lệ styren cao hơn mức giới hạn cho phép từ 1,3 đến 3,65 lần.
Năm tháng 10, Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về xử lý ô nhiễm nguồn nước sạch sông Đà gửi các bộ Công an, Xây dựng, Tài nguyên Môi trường.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và tỉnh Hòa Bình.
Thực tế, suốt từ ngày 9 tháng 10, người dân tuyệt đối không nhận được bất cứ thông tin chính thức.
Từ nguồn nước hay sự cố ở đầu nguồn nhà máy.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà đã biết nước bị nhiễm bẩn.
Nhưng không báo cáo dẫn đến ứng phó và xử lý chậm.

Sức khỏe nghề nghiệp cũng như là Cục Quản lý Môi trường. Thế và chúng tôi cũng họp và cũng thống nhất là sẽ tiếp tục phải có một cái giám sát một cách nó toàn diện hơn. Thưa ông, nước sinh hoạt nhiễm bẩn đã biết thế nhưng vẫn cấp nước cho người dân.
Tôi không biết là ở trên thế giới thì có kiểu sự việc như thế này đã từng xảy ra hay chưa và họ xử lý như thế nào?
Theo tôi được biết thì trên thế giới thì cái việc mà nguồn nước sinh hoạt cho nhân dân bị ô nhiễm.
Thì diễn ra cũng không phải là hiếm, thậm chí là ngay cả nước Mỹ, nơi có cái kiểm soát về an toàn nguồn nước rất là tốt.
Nhưng mà họ cũng thường xuyên bị cái sự cố về nguồn nước như thế này.
Cụ thể là ở cái bang Michigan đã từng xảy ra một cái sự cố mà nhiễm độc phóng xạ vào nguồn nước.
Làm chết khoảng hơn 10 người và nhiều người ở trong cái tình trạng bệnh tật.
Gần đây thì ở một cái thành phố nhỏ gần thuộc cái địa phận New York.
Thì cũng diễn ra một cái tình trạng là nguồn nước bị nhiễm chì.
Tuy nhiên sự cố ở trên nước Mỹ hay là những nước khác so với ở Việt Nam.
Nó khác nhau ở chỗ là các cơ quan quản lý nhà nước.
Ví dụ như ở Hoa Kỳ thì cái đơn vị là cái cục bảo vệ môi trường.
Họ thường xuyên đưa ra những cái cảnh báo sớm.
Khi mà có sự cố xảy ra thì thường là họ kịp thời có những cái cảnh báo.
Hoặc là có những cái giải pháp để xử lý những cái khủng hoảng hay sự cố môi trường.
Thế còn ở nước ta thì thường xuyên có những cái sự cố xảy ra môi trường.
Tuy nhiên rằng là hầu hết cái sự phát hiện ra thì đều là do người dân sử dụng.
Phát hiện thấy những cái bất thường thì người dân mới có những cái ý kiến phản hồi. Thì từ.
Các cái cơ quan nhà nước có thẩm quyền hay là các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ.
Mới có những cái giải pháp mà để mang tính chất là theo tôi là chữa cháy nhiều hơn là phòng chống.
Vậy đối với hành vi biết là nước đã nhiễm bẩn thế nhưng vẫn cấp nước cho người dân.
Thì liệu là pháp luật Việt Nam có thể xem xét và xử lý trách nhiệm như thế nào?
Người dân thì liệu là họ có quyền khởi kiện cũng như là đòi bồi thường hay không?
Trước hết theo tôi có thể khẳng định là các cái quy định của pháp luật Việt Nam.
Các cái hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về bảo vệ tài nguyên nước này.
Cũng như là xử lý các trường hợp vi phạm, các hành vi vi phạm pháp luật.
Thì đã khá là hoàn thiện và đầy đủ.
Tuy nhiên cái việc thực thi thì còn nhiều, vẫn là nhiều bất cập.
Đầu tiên chúng ta có thể nói đến là Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi.
Có hiệu lực từ năm 2017 thì đã có một cái tội danh quy định rất rõ.
Về cái hành vi mà gây ô nhiễm môi trường và mức xử phạt có thể lên đến 7 năm tù.
Nếu mà pháp nhân bị xử lý hình sự về cái tội gây ô nhiễm môi trường.
Có ba chủ thể có thể bị khởi tố trong trường hợp này.
Thứ nhất là người.
Các cái cá nhân, các cái tổ chức có cái hành vi đổ cái dầu đã qua sử dụng ra môi trường gây ô nhiễm môi trường.
Chủ thể thứ hai là cái đơn vị cung cấp nước sạch.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể xử lý về cái hành vi là thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chúng ta còn phải xem xét đến cái chủ thể thứ ba.
Ở đây là liệu rằng có cái sự mà thiếu trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cụ thể ở đây là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội hay là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Trong trường hợp này, người dân có thể hoàn toàn có quyền nộp đơn khởi kiện tại tòa án.
Các cái văn bản pháp luật về dân sự cũng còn nhiều hạn chế.
Tuy nhiên rằng là người dân có thể bị thiệt hại.
Ví dụ như là phải sử dụng chi phí để mà khắc phục những cái mà nguồn nước bị ô nhiễm.
Rồi nếu mà có bệnh tật phải chi trả cho những cái nguồn để mà lo chữa bệnh.
Thì người dân hoàn toàn có thể khởi kiện để yêu cầu nhà cung cấp bồi thường những thiệt hại.
Do cái việc mà cung cấp hàng hóa kém chất lượng gây nên.
Pháp luật của chúng ta cần phải hoàn thiện ra sao để có thể giảm thiểu được những vụ việc tương tự như vậy xảy ra trong tương lai?
Theo tôi biết thì Bộ Xây dựng đã chủ trì để xây dựng cái dự thảo về luật cấp nước.
Thế ngoài ra thì luật tài nguyên, luật bộ luật hình sự này, rồi luật tài nguyên nước thì đã quy định rất là chi tiết.
Từ cái việc rằng là quan trắc để cái chất lượng nước cho đến những cái cảnh báo.
Phối hợp giữa các cơ quan nhà nước, các bộ ngành với nhau thì tương đối là đầy đủ.
Tuy nhiên là trên thực thi thì quan trọng nhất là con người.
Rồi những người mà nắm giữ các cái chức vụ quan trọng thì phải thể hiện cái trách nhiệm.
Ngoài ra thì chúng ta còn phải có những cái xây dựng những cái kịch bản để ứng phó khi mà có sự cố xảy ra.
Thì chúng ta xử lý làm sao cái giải pháp để mà làm sao cho cái cuộc sống của người dân không bị xáo trộn.
Thì cái điều đó là rất quan trọng.
Thế thì như các nước ấy, thì họ khi mà có sự cố xảy ra thì họ có những phương án được chuẩn bị sẵn sàng.
Ví dụ như là cấp nước cho người dân thì họ cấp nước miễn phí, có cái nguồn dự trữ dự phòng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Biết nhưng vẫn cố tình làm, báo cáo chậm, phản ứng chậm trước các sự cố.
Và đặc biệt là sự cố liên quan đến sức khỏe của người dân, đến môi trường.
Hy vọng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, quản lý liên quan.
Việc quy trách nhiệm, xử lý trách nhiệm và giảm thiểu tác hại trong tương lai.
Cũng như cần có những thông tin kịp thời hơn nữa để bảo vệ người dân sẽ sớm có câu trả lời.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.